Một đường dây đánh bạc trực tuyến trái phép quy mô lớn vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nghệ An phối hợp cùng Công an huyện Nghi Lộc triệt xóa thành công và bắt giữ 9 đối tượng có liên quan.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định thủ đoạn của các đối tượng là liên kết với các đối tượng quản lý, phát hành trái phép các ứng dụng game đánh bài đổi thưởng online, nổ hũ, B29, choáng G8 để mở đại lý tiền game online cấp 2 nhằm mục đích mua và bán tiền ảo trong game.
Để có tiền tham gia đánh bạc, người chơi phải dùng tiền thật để mua tiền ảo trong game, đồng thời đổi được tiền ảo thành tiền thật.
Bước đầu đã làm rõ số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc từ đầu năm 2020 đến nay.
Lên đến trên 50 tỷ đồng. Tăng vật thu giữ gồm một xe ô tô, ba máy tính xách tay, 20 điện thoại di động, 10 thẻ ngân hàng, 5 sim điện thoại và các tài liệu liên quan.
Hiện cơ quan công an vẫn đang điều tra và mở rộng chuyên án.